Thưa quý vị, hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã ban hành nghị quyết số 18.
Với mục tiêu tổng quát là tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả và phù hợp với thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhằm tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng.
Như vậy, Đảng và Nhà nước đã xác định đây là nhiệm vụ quan trọng của hệ thống chính trị.
Cụ thể hóa bằng phương hướng hành động hướng tới sự kiện trọng đại của toàn dân tộc, Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi có diện tích trên 10,3 km vuông, gồm có 3 đơn vị hành chính cấp xã là An Vĩnh, An Hải và An Bình.
Nhưng cái tên của ba xã này bây giờ cũng chỉ còn là quá khứ, khi mới đây, Hội đồng Nhân dân huyện Lý Sơn đã thông qua nghị quyết.
Tán thành đề án giải thể đơn vị hành chính cấp xã để thực hiện chính quyền một cấp tại huyện đảo Lý Sơn.
Chủ trương giải thể 3 xã của huyện Lý Sơn cùng với việc sắp xếp hàng trăm đơn vị hành chính của nhiều địa phương khác.
Cũng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua tại phiên họp thứ 41.
Việc giải thể ba xã tại Lý Sơn vẫn bảo đảm trên cơ sở pháp lý và thực tiễn, bởi như hiện nay.
Trên cả nước cũng có 3 huyện đảo là Bạch Long Vĩ thuộc thành phố Hải Phòng, Cồn Cỏ thuộc tỉnh Quảng Trị.
Và Côn Đảo thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng không tổ chức đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc. Cái việc sắp xếp lại tổ chức bộ máy cũng như là nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức trong hệ thống chính trị của chúng.
Ta. Đây là một cái yêu cầu bắt buộc và nhiệm vụ chính trị của các cấp các ngành. Trên thực tế, việc sáp nhập hợp nhất các tổ chức hành chính nhà nước đã được thực hiện từ năm 2000.
Khi Đảng và Nhà nước đã đưa ra chủ trương quản lý đa ngành, đa lĩnh vực.
Để xây dựng cơ cấu tổ chức bộ máy hành chính gọn nhẹ, hợp lý.
Thời gian qua, cùng với những thành công bước đầu của Bộ Công an và nhiều bộ ngành địa phương trên cả nước.
Gần đây, gần 2.800 đơn vị trực thuộc Bộ Tài chính đã được cắt giảm.
Tiếp đến là nhiều chi nhánh kho bạc nhà nước, chi cục thuế và chi cục hải quan sẽ tiếp tục được sắp xếp lại.
Tổng cục Hải quan cũng đã hoàn thành việc sắp xếp lại 34 trên 35 tổ đội tại Chi cục Hải quan các tỉnh, thành phố.
Qua đó, cắt giảm được 239 trên 606 tổ đội.
Thuộc Chi cục Hải quan và đơn vị tương đương.
Đảng ủy Tổng cục Hải quan cũng như lãnh đạo Tổng cục thì cũng đã có một số những cái giải pháp để thực hiện.
Thứ nhất là yêu cầu là các chi đảng bộ cũng như là thủ trưởng các đơn vị phổ biến quán triệt tới cán bộ công chức.
Về cái chủ trương của Đảng nói chung cũng như là kế hoạch của Bộ Tài chính, kế hoạch của Tổng cục Hải quan.
Và coi đây là một trong những cái nhiệm vụ chính trị và nhiệm vụ tất yếu mà chúng ta phải thực hiện.
Để mong muốn để cải cách được cái tổ chức bộ máy cũng như là nâng cao cái hiệu quả hoạt động của đơn vị.
Do vậy là cũng đã tạo được cái sự đồng thuận trong cán bộ công chức.
Thưa quý vị, trước những nhu cầu tất yếu trong quá trình thực hiện tinh giản bộ máy là phải đào tạo.
Nâng cao năng lực chuyên môn cho đội ngũ cán bộ để sẵn sàng phù hợp với cơ chế quản lý mới.
Cuối năm 2018, Ubnd tp Hà Nội đã phê duyệt đề án tổ chức lớp bồi dưỡng nâng cao năng lực lãnh đạo quản lý.
Đối với cấp trưởng phó phòng và tương đương thuộc thành phố Hà Nội.
Đồng thời, lớp bồi dưỡng nâng cao năng lực lãnh đạo quản lý đối với chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Trên địa bàn Hà Nội cũng được mở.
Những chủ trương này của thành phố Hà Nội đã thể hiện một tầm nhìn chiến lược đầy đủ.
Để đội ngũ này sẽ khỏi bỡ ngỡ khi tiếp nhận sự sắp xếp lại.
Xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, người đang nắm cương vị Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này là một cán bộ trẻ nhiều năng lực.
Tháng 6 năm 2019, được sự đồng thuận cao của lãnh đạo các cấp ủy chính quyền huyện Thạch Thất.
Đồng chí Đặng Văn Võ đã gánh vác nhiệm vụ Bí thư Đảng ủy xã kiêm nhiệm Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cần Kiệm.
Đó cũng là chủ trương của huyện ủy Thạch Thất khi thực hiện quán triệt nghị quyết Trung ương.
Trong việc nhất thể hóa chức danh lãnh đạo cấp xã. Bản thân tôi thì lúc đầu thì cũng thấy khó khăn, bởi vì là cả hai cái vị trí này công việc rất lớn. Nhưng sau đó thì với cái tinh thần đoàn kết của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Thế rồi thì đội ngũ cán bộ công chức và cái sự ủng hộ của người dân thì đến nay là với cái vai trò là bí thư, đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Thì tôi cũng đang nỗ lực để hoàn thiện và tập trung lãnh đạo chỉ đạo để hoàn thành các cái nhiệm vụ.
Sau khi đảm nhiệm thêm cương vị mới, đồng chí Bí thư Đặng Văn Võ đã tiến hành nhiều cuộc cải tổ quan trọng tại địa phương.
Một trong những nhiệm vụ cấp thiết nhất đó là việc sắp xếp lại bộ máy hành chính theo tinh thần Nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục tinh giản bộ máy.
Ông Phùng Trung Sáu là cựu chiến binh đã từng tham gia kháng chiến chống Mỹ và đã nhiều năm tham gia công tác xã hội tại địa phương.
Khi được vận động nghỉ chế độ, tạm dừng công tác, ông Sáu đã vui vẻ hy sinh chút lợi nhỏ của bản thân mình vì cục diện lớn của toàn Đảng, toàn dân.
Nhiệm vụ này là Đảng giao. Đấy, mình sẵn sàng để như thế là nhường những cái vị trí đó cho những cái thế hệ trẻ.
Tôi rất phấn khởi, không có cái gì cả, không nói đến hy sinh cả.
Mình phải nói đến cái sự phân công của Đảng và sẵn sàng nhận và hoàn thành các cái nhiệm vụ của Đảng giao.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đang đến gần.
Chúng ta kỳ vọng sẽ có một đại hội thành công, đất nước tiếp tục tiến lên trên con đường giàu mạnh, phồn vinh, nhân dân được ấm no hạnh phúc.